Tỉnh Hậu Giang đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, ngày 27 tháng 2 năm 1955, ngày 27 tháng 2 năm 2017.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu cũng lưu ý ngành y tế Hậu Giang cần quan tâm hơn nữa vấn đề y đức.
Mỗi cán bộ nhân viên y tế cần phấn đấu, rèn luyện, nâng cao y đức và trình độ chuyên môn.
Phải khắc ghi lời dạy của Bác Hồ là cán bộ y tế phải hồng thắm, chuyên sâu, lương y phải như từ mẫu.
Để làm tròn nhiệm vụ chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe của nhân dân mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Nhân dịp này có 11 cá nhân được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Thầy thuốc ưu tú, 17 cá nhân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Sáu tập thể, 24 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ.
Hướng tới sự hài lòng của người bệnh, được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.